Công nghệ thông tin, ứng dụng kỹ thuật số vào lĩnh vực quản lý phòng cháy chữa cháy, nghiên cứu là vô cùng cần thiết trong bối cảnh hiện nay. Ghi nhận, đồng tình với các ý kiến tham luận của các chuyên gia, nhà khoa học, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, các đơn vị chức năng cần tiếp tục chủ động tham mưu, đề xuất hoàn thiện hệ thống hành lang pháp lý về công tác phòng cháy chữa cháy trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 và ứng phó với biến đổi khí hậu. Nghiên cứu kiện toàn mạnh mẽ tổ chức bộ máy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy để điều chỉnh chức năng, nhiệm vụ, bảo đảm phân cấp cụ thể, trách nhiệm rõ ràng, phù hợp với tình hình thực tiễn. Nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin vào hoạt động.
Lý nhà nước, xây dựng cơ sở dữ liệu, hệ thống giám sát, đồng thời chú trọng đào tạo nguồn nhân lực cảnh sát phòng cháy chữa cháy chất lượng cao, có trình độ khoa học, công nghệ chuyên sâu và chính quy hiện đại, đủ sức đáp ứng yêu cầu công tác trong tình hình mới. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới thăm và chúc mừng các thầy cô giáo và cán bộ quản lý giáo dục của Học viện Chính trị Công an Nhân dân. Những năm qua, Học viện Chính trị Công an Nhân dân luôn quan tâm, chú trọng xây dựng.

Tác chính trị nghiệp vụ tham mưu chỉ huy trong hệ thống các học viện trường Công an Nhân dân, góp phần nâng cao bản lĩnh chính trị, trình độ, năng lực tư duy và khả năng xử lý hiệu quả những tình huống nảy sinh trong thực tiễn công tác chiến đấu của cán bộ chiến sĩ. Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn mỗi giáo viên, cán bộ quản lý giáo dục nhà trường luôn là tấm gương sáng về đạo đức lối sống, nhân cách, không ngừng nghiên cứu sáng tạo, đóng góp tích cực hơn nữa trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân. Cũng nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay.
Tại Hà Nội, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm hỏi, tặng quà và chúc sức khỏe nhà giáo Trung tướng Phạm Tâm Long, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, và nhà giáo Thiếu tướng Phạm Văn Dần, nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân. Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi, chúc sức khỏe nhà giáo Trung
Tướng Phạm Tâm Long, đồng thời khẳng định Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ và cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng những đóng góp, công hiến to lớn của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an, trong đó có nhà giáo Trung tướng Phạm Tâm Long.
Bộ trưởng Tô Lâm kính chúc nhà giáo Trung tướng Phạm Tâm Long mạnh khỏe, tiếp tục làm chỗ dựa tinh thần cho gia đình và cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
bộ trưởng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới gia đình nhà giáo trung tướng phạm tâm long sẽ được tổ chức
Nhà giáo tiếp tục giáo dục, động viên con cháu phát huy truyền thống vẻ vang của gia đình, có nhiều cống hiến cho sự nghiệp cách mạng và sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm hỏi, chúc mừng nhà giáo Thiếu tướng Phạm Văn Dần, khẳng định cống hiến to lớn của nhà giáo Thiếu tướng Phạm Văn Dần cho sự nghiệp giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.

cùng ngày bộ trưởng tô lâm cũng đã tới thăm hỏi chúc mừng nhà giáo thiếu tướng phạm văn dân cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia bảo đảm trật tự an toàn xã hội
Cùng với việc thực hiện tốt nhiệm vụ chuyên môn, nhà trường tích cực tham gia và đạt nhiều thành tích cao trong các phong trào do Bộ Công an và địa phương nơi trường đóng quân tổ chức.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác năm học, tại lễ kỷ niệm hôm nay, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 khẳng định tiếp tục tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, chấn chỉnh tư thế tác phong cán bộ chiến sĩ, việc chấp hành và thực hiện các quy chế, quy trình công tác, điều lệnh công an nhân dân.
Bên cạnh đó, trong công tác chuyên môn, tập trung xây dựng đổi mới nội dung chương trình các cấp học, hệ học.
Tối qua tại Hà Nội, Trung tâm huấn luyện và Bồi dưỡng nghiệp vụ 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Kể từ khi thành lập đến nay gần 30 năm, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã chủ động khắc phục khó khăn, phát huy trí tuệ, tài năng và tâm huyết trong thực hiện nhiệm vụ được giao.
Mục tiêu của đơn vị là hướng tới tiếp tục ổn định và phát triển trung tâm theo hướng đổi mới cả về hình thức đào tạo lẫn huấn luyện.
Bên cạnh đó, tiếp tục thực hiện một cách sáng tạo và hiệu quả cuộc vận động, học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Cũng trong khuôn khổ buổi lễ, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 đã trao giải hội thao mừng kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Trách nhiệm, đam mê với nghề, đó là những nhận xét của đồng nghiệp và học viên dành cho cô giáo trẻ Trịnh Thanh Mai.
Giảng viên khoa Triết học và Chủ nghĩa xã hội khoa học, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Cũng bởi đam mê và trách nhiệm, cô đã tìm ra những phương pháp giảng dạy sáng tạo để thu hút người học đến với những môn học tưởng như vô cùng khô cứng và khó nhằn này.
Tôi là Trịnh Thanh Mai, đại úy giảng viên khoa triết học và chủ nghĩa xã hội khoa học, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Ước mơ trở thành chiến sĩ Công an Nhân dân đó chính là cái ước mơ từ bé của tôi.
Mặc dù là trước khi mà vào trở thành giảng viên Học viện Chính trị Công an Nhân dân, tôi đã công tác, có thời gian công tác ở bên ngoài.
Nhưng khi Học viện Chính trị Công an Nhân dân có thông báo thi tuyển giảng viên thì tôi đã ngay lập tức không chần chừ để đăng ký vào học viện thi tuyển.
Và cũng rất may mắn đối với tôi, đó chính là tôi đã trúng tuyển và trở thành giảng viên của khoa triết học và chủ nghĩa xã hội khoa học.
Vào trong trở thành người giảng viên của lực lượng Công an Nhân dân, điều mà tôi cảm thấy và.
Tôi nhận được nhiều nhất ở trong cái môi trường này đó chính là trước hết đó là sự rèn luyện về bản lĩnh chính trị.
Và tôi có điều kiện phát huy cao nhất để phát triển cái chuyên môn của mình.
Triết học và chủ nghĩa khoa học, môn học mà nhiều người nghĩ rằng khô cứng, rất khó để thu hút người học.
Nhưng ngược lại, với suy nghĩ đó, cô giáo Mai đã thu hút được người học đến gần hơn với môn này.
Và đây là phương pháp của cô.
Cô luôn coi chúng em là trung tâm trong mọi cuộc thảo luận.
Cũng như là giảng bài trên lớp.
Cô đã áp dụng những cái phương pháp dạy mới lạ trong cái việc giảng bài trên lớp.
Đặc biệt em ấn tượng cái việc là cô luôn sử dụng các cái miếng giấy nhớ, những cái ghi chú.
Dùng đó là một trong những cái để chúng em học tập những từ khóa.
Và chúng em sử dụng đó để sắp xếp tạo nên một cái chỉnh thể thống nhất.
Cô xem việc học chúng em, đặc biệt là việc học tập trên lớp, nó không phải là lý luận thực tiễn đơn thuần.
Mà đó có sự kết hợp với những.
Những thực tiễn, những cái sự kiện lịch sử, những sự kiện văn hóa xã hội diễn ra thường xuyên.
Đồng chí Mai có một cái chuyên môn rất là vững vàng.
Một cái tinh thần cầu thị, cầu tiến, luôn luôn học hỏi.
Đồng chí Mai có một cái ưu điểm, tức là không bao giờ tự bằng lòng với mình.
Đồng chí Mai vừa rồi thì cũng được khoa rất là tin tưởng, tín nhiệm.
Cử đồng chí Mai đi dự cái hội thi giảng viên dạy giỏi cấp học viện.
Và đồng chí Mai đã đạt giải nhất của cấp học viện.
Và sau đó tiếp tục được học viện.
Tin tưởng cử đi thi cấp bộ.
Và đồng chí Mai cũng đạt giải nhất.
Gần 20 năm đứng trên giảng đường, trong đó có 5 năm đứng trên giảng đường Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Biết bao thế hệ học trò đã trưởng thành từ những bài giảng của những người thầy giáo, cô giáo như cô Mai.
Và những tấm giấy khen, bằng khen là minh chứng cho những nỗ lực, cố gắng trong sự nghiệp trồng người.
Nhưng phần thưởng lớn hơn mà cô Mai nhận được có lẽ chính là sự trưởng thành của học trò.
Giảng viên giỏi nó không chỉ là được đánh giá thông qua một giờ hay một bài dạy giỏi.
Mà đó là cả một cái quá trình nỗ lực phấn đấu.
Mà thông qua mỗi một cái bài bài giảng thì người giảng viên có thể truyền được cảm hứng cho người học.
Và truyền được cái đam mê của chính mình cho người học.
Mọi cái tấm huân chương, mọi bằng khen hay là mọi những cái thành tích.
Nó sẽ không là gì so với sự trưởng thành của người học.
Thưa quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc giải đấu vòng loại môn bóng chuyền nam.
Phong trào Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc khu vực 1.
Do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị và Học viện Cảnh sát Nhân dân phối hợp tổ chức.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 diễn ra từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 8 năm 2020 với 13 môn thi đấu.
Vòng loại môn bóng chuyền nam phong trào được chia làm 4 khu vực.
Giải đấu khu vực 1 do Học viện Cảnh sát Nhân dân đăng cai tổ chức.
Tham gia của 10 đơn vị khối cơ quan thuộc bộ và các trường Công an Nhân dân.
Số lượng gần 200 cán bộ chiến sĩ là trưởng đoàn, huấn luyện viên và vận động viên tham dự.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc là sự kiện thể thao lớn của ngành công an.
Có ý nghĩa quan trọng để đánh giá, đẩy mạnh phong trào thể thao trong lực lượng công an nhân dân.